Liên quan đến việc bàn giao mặt bằng dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao các quận huyện.
Khẩn trương phối hợp, đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động di rời các hộ dân.
Chậm nhất là trước ngày 30 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh phải hoàn tất việc bàn giao mặt bằng cho nhà đầu tư.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Ủy ban Nhân dân quận 7, huyện Bình Chánh, huyện Nhà Bè.
Tập trung chỉ đạo các phòng ban đơn vị liên quan khẩn trương vận động các hộ dân.
Chịu ảnh hưởng tại các vị trí mặt bằng bàn giao thi công, hạn chế tối đa các trường hợp cần phải cưỡng chế.
Đồng thời cũng chuẩn bị kỹ các thủ tục để tổ chức cưỡng chế đối với các hộ dân không tự nguyện bàn giao mặt bằng.
Chuẩn bị sẵn quỹ nhà bố trí tái định cư, hỗ trợ tạm cư, đảm bảo bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư thi công trước ngày 30 tháng 6.
Trước đó, tại cuộc họp với Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân, Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam BT một.
Chủ đầu tư dự án cho biết, tiến độ toàn dự án đạt 72%, riêng cống Phú Xuân, Mương Chuối, Cây Khô, Phú Định mới chỉ đạt từ 60% do vướng mặt bằng.
Hiện còn 132 hộ dân và một số tổ chức chưa di rời bàn giao mặt bằng.